Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ.
Thưa quý vị, tại xã Kỳ Phú, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người tử vong và 9 người bị thương.
Thời điểm trên, một chiếc xe ô tô 7 chỗ trên xe chở theo 7 người đã va chạm với xe ô tô tải.
Vụ va chạm mạnh đã khiến cả hai xe lao xuống ruộng, khiến một cháu bé 2 tuổi tử vong và 9 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, công an huyện Kỳ Anh đã tổ chức các lực lượng đến ngay hiện trường cấp cứu nạn nhân.
Phân luồng giao thông, tiến hành các biện pháp điều tra tại hiện trường.
Đồng thời phối hợp với Ban An toàn giao thông kịp thời thăm hỏi và động viên gia đình các nạn nhân.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa thành công đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề liên tỉnh quy mô lớn.
Do hai đối tượng cầm đầu, bắt 14 đối tượng với số tiền hơn 200 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc trên là hai đối tượng trú tại Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm 22 điện thoại di động các loại, một iPad, một quyển sổ và nhiều tăng vật khác.
Bước đầu xác định tính từ thời điểm từ đấu tranh chuyên án đến thời điểm bị bắt giữ.
Số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức số lô số đề hơn 200 tỷ đồng.
Chỉ riêng ngày 9 tháng 12, tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc là gần 1,5 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An đã tạm giữ các đối tượng để điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa bàn giao đối tượng Võ Quang Vinh.
Chú Quảng Ngãi hiện đang tạm trú tại tỉnh Tây Ninh cho công an huyện Châu Thành.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó tại khu vực xã Thanh Điền, huyện Châu Thành, phòng cảnh sát hình sự phối hợp công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang Vinh đang thu tiền góp của hai người dân.
Khám xét nơi ở của đối tượng, công an đã thu giữ gần 3 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Một xe mô tô và một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận từ tháng 5 năm 2023 thuê nhà ở thành phố Tây Ninh.
Để hoạt động cho vay lãi nặng với mức lãi suất từ 180% đến 375% một năm.
Cho đến ngày bị bắt, Vinh đã cho khoảng 190 người trên địa bàn các huyện Châu Thành, Tân Châu, Dương Minh Châu vay tiền.
Với tổng số tiền khoảng 1 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 160 triệu đồng.
Trong phần cuối của bản tin.
Sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.